Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay khối không khí rét và khô tiếp tục bao trùm.
Ở tất cả các tỉnh vùng núi và Trung Du, khu vực Sơn La, Yên Bái, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Lên đến khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ đều thấp dưới 10 độ.
Sinh Hồ, Pha Đin, Sapa, Đồng Văn hay là Mẫu Sơn đều tiếp tục nhiệt độ thấp dưới 3 độ.
Nguy cơ cao xảy ra băng giá, sương muối rất nguy hiểm với cây trồng và vật nuôi.
Với khu vực đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ cũng vẫn duy trì trong khoảng là từ 10 cho đến 12 độ, trời rét buốt.
Còn trong ngày mai, Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng nắng hanh với mức nhiệt cao nhất ngày.
Sẽ phổ biến từ 21 cho đến 23 độ. Độ ẩm trong không khí duy trì ngưỡng thấp, phổ biến dưới 60.
Thời tiết hanh khô, khó chịu.
Với miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình, mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay.
Và sáng sớm ngày mai phổ biến dưới 12 độ, trời vô cùng bút giá.
Sang ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình ít mây, trời nắng, nhiệt độ cao 22 23 độ.
Quảng Trị đến Quảng Nam mây nhiều, nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Và giao động từ 21 cho đến 25 độ.
Với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng nhẹ về chiều.
Và mức nhiệt trong khoảng là từ 26 cho đến 28 độ.
Đêm nay và sáng ngày mai nền nhiệt ở Tây Nguyên giảm còn 13 cho đến 16 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ có những khu vực nhiệt độ thấp dưới 20 độ khiến cho trời rét.
Trong ngày mai, hai khu vực này có nắng sớm nhưng cường độ nắng yếu.
Vì thế nền nhiệt cao nhất ở các tỉnh Tây Nguyên sẽ ổn định ngưỡng 26 28 độ.
Và từ 29 cho đến 31 độ là nhiệt độ thuộc khu vực các tỉnh thành phía Nam.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí.
Lạnh hoạt động với cường độ mạnh, vì thế trên hầu khắp các vùng biển như Vịnh Bắc Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7 và giật cấp 8.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Phía tây khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Từ nay đến ngày tám tháng mười hai, gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.